Đêm ngày 7 tháng 5 tại thành phố Đà Nẵng, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Đã cứu nạn thành công 16 ngư dân đang hành nghề đánh bắt hải sản tại quần đảo Hoàng Sa.
Hai tàu đánh cá tỉnh Quảng Nam số hiệu QNA 90315 TS do ông Phạm Xuân Lệ làm thuyền trưởng và 10 lao động.
Tàu QNA 90378 TS do ông Ngô Tấn Lai điều khiển có 4 lao động, cả hai đều bị hỏng máy.
Tàu trôi giạt trên biển trong tình hình thời tiết diễn biến thất thường.
Vị trí cách đảo Chi Tôn khoảng 30 hải lý về hướng đông nam.
Nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 Đà Nẵng khẩn trương ra ứng cứu hai tàu cá đang gặp nạn.
Sáng ngày 7 tháng 5, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận và triển khai công tác cứu nạn.
Sáu thuyền viên gặp nạn được chăm sóc sức khỏe và chấn an tinh thần.
Đồng thời được lai dắt thoát khỏi vùng biển nguy hiểm, hành trình về Đà Nẵng.
Đến 23 giờ cùng ngày, tàu SR 412 đã đưa 16 thuyền viên gặp nạn về bờ trong tình trạng sức khỏe tốt.